Từ mô hình chính quyền điện tử và công dân điện tử, thời gian qua, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã triển khai thí điểm mô hình khu dân cư điện tử tại ba phường Nam Dương, Thạch Thang và Hải Châu 1.
Mô hình tổ chức giống như bộ phận tiếp nhận và trả kết quả tại quận, phường, nhưng điểm khác biệt là việc tổ chức này diễn ra ngay tại khu dân cư, mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho người dân.
Ghi nhận sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
Kể từ khi mô hình khu dân cư điện tử đi vào hoạt động, ông Cảnh cũng như nhiều người dân khác ở phường Hải Châu 1 đã đăng ký giấy tờ rất dễ dàng, nhanh chóng và các dịch vụ hoàn toàn miễn phí. Điện tử, trung tâm điện tử này làm thì rất là dễ mà nhanh, mà là dễ khai báo nữa, nên cái này là.
Rất lớn và nhân dân khi mà người ta chưa hiểu đâu, khi người ta hiểu rồi, người ta nắm bắt được rồi thì là việc rất là dễ dàng. Sau khi có cái tài khoản công dân điện tử đó, người ta kết nối trực tiếp với phường, xã, quận và thành phố thì được hướng dẫn cụ thể trên cái mạng.
Còn những người nào mà dân nào người ta đã có những cái điện thoại thông minh hoặc là người ta có cái tài khoản về cái điện tử thì nó dễ dàng cái email đó.
Còn lại thì những người mà không có thì người ta có thuận lợi, tức là cái SMS. Thì vì chúng tôi cũng được hướng dẫn cái tổng đài 1022 của thành phố, người ta đã hướng dẫn rất cụ thể.
Với cơ sở vật chất đầy đủ và sự hỗ trợ tích cực của các tình nguyện viên.
Công dân tại khu dân cư được sử dụng dịch vụ công trực tuyến, giải quyết thủ tục hành chính nhanh gọn, tiết kiệm thời gian và chi phí.
Đến nay, mô hình khu dân cư điện tử tại quận Hải Châu đã có gần 3.000 tài khoản công dân được đăng ký sử dụng.
Tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mà người dân thực hiện là trên 70%.
Trước mắt thì quận sẽ triển khai mỗi phường một khu dân cư điện tử để tổ chức triển khai thực hiện và qua quá trình thực hiện sẽ đánh giá nếu mà phù hợp.
Và qua khảo sát nhu cầu của người dân và.
Mức độ hài lòng cao và người dân muốn là được mở rộng ra thì sẽ tiến hành sử dụng các cái nhà sinh hoạt cộng đồng trên địa bàn quận để mở rộng, nhân rộng mô hình này.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong việc tiếp cận với dịch vụ công trực tuyến.
Mô hình giúp người dân tương tác dễ hơn, tránh tập trung đông người, chờ đợi xếp hàng tại một khu vực.
Đồng thời người dân có thể gửi ý kiến đóng góp trên ứng dụng góp ý của thành phố về các vấn đề vệ sinh môi trường, an ninh trật tự, an toàn giao thông hay nhà đất xây dựng.